Thưa quý vị, sau hơn 3 ngày đêm tìm kiếm vào sáng ngày hôm nay,
Lực lượng cứu nạn cứu hộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của huyện Cẩm Giang đã tìm thấy thi thể của ba mẹ con giáo viên mầm non.
Trên sông Thái Bình, đoạn qua xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 5, một phụ nữ sinh năm 1991 là giáo viên mầm non trên địa bàn huyện Cẩm Giàng.
Cùng với con gái 9 tháng tuổi ngồi trên xe đẩy và dắt theo con gái 2 tuổi rời khỏi nhà.
Đến trưa cùng ngày, người thân nhận được tin nhắn bất thường của người phụ nữ trên nên hô hoán tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, nhiều người đã phát hiện có dép, điện thoại, xe đẩy con của cô giáo mầm non.
Bên bờ sông Thái Bình, đoạn qua địa phận xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Ngay sau đó, người thân đã trình báo chính quyền địa phương hỗ trợ tìm kiếm.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hải Dương và huyện Cẩm Giàng đã huy động khoảng 100 người.
Cùng với nhiều xuồng máy, thuyền tham gia tìm kiếm cả ngày lẫn đêm.
Sau hơn 3 ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng đã phát hiện thi thể của cả ba mẹ con cô giáo.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn tất các thủ tục cần thiết để bàn giao thi thể ba nạn nhân.